Tại cảng Cửa Việt, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Trị cùng các cơ quan chức năng.
Đã hoàn tất các thủ tục nhập cảng, đồng thời tổ chức lễ đón và chúc mừng khách du lịch.
Bằng tàu biển đến với Quảng Trị ngay trong những ngày đầu tiên của năm 2000.
Tàu biển MS Coral Discover của công ty trách nhiệm hữu hạn DT Nation AC.
Mang theo 52 hành khách du lịch, trong đó có 49 người quốc tịch Mỹ, đã cập cảng Cửa Việt, Quảng Trị.
Vào chiều ngày 6 tháng 2, theo lịch trình, các du khách sẽ đến tham quan di tích quốc gia đặc biệt.
Đôi bờ Hiền Lương Bến Hải và địa đạo Vịnh Mốc. Đây là những di tích lịch sử văn hóa hấp dẫn.
Thu hút nhiều du khách trong nước và quốc tế khi đến với Quảng Trị.
Sau khi rời Quảng Trị, tàu du lịch Coral Discover sẽ tiếp tục hành trình cập cảng Chân Mây.
Khám phá những địa danh du lịch ở các tỉnh miền Trung.
Việc tàu du lịch cập cảng Cửa Việt là tín hiệu vui đối với ngành văn hóa, thể thao và du lịch tỉnh Quảng Trị.
Cũng như các tỉnh Bắc miền Trung trong năm 2019.